Tổng thống Nga Vladimir Putin mới đây đã cảnh báo các lực lượng bên ngoài về việc can thiệp vào cuộc xung đột hiện nay tại Ukraine.
Cam kết sẽ có phản ứng nhanh chóng đối với những hành động này và sẽ sử dụng vũ khí tiên tiến nhất của Moscow.
Phát biểu trước các nhà lập pháp Nga tại Moscow, Tổng thống Putin khẳng định.
Nếu ai đó quyết định can thiệp vào các sự kiện đang diễn ra từ bên ngoài và tạo ra các mối đe dọa chiến lược không thể chấp nhận được đối với Nga.
Thì họ nên biết rằng các đòn tấn công đáp trả của chúng ta sẽ nhanh như chớp.
Chúng ta có tất cả các công cụ để làm điều này. Chúng ta sẽ sử dụng chúng nếu cần thiết.
Tuần trước, Nga đã phóng thử thành công tên lửa đạn đạo xuyên lục địa RS-28 Sarmat tối tân.
Có thể vượt qua bất kỳ hệ thống phòng không nào hiện có nhờ tốc độ cực cao và khả năng cơ động liên tục trong khi bay.
Moscow cũng vừa công bố video triển khai hệ thống tên lửa Iskander có tầm bắn lên tới
Km ở Ukraine. Các nước phương Tây đã tích cực cung cấp vũ khí cho Ukraine.
Trong đó có hệ thống tên lửa phòng không, xe bọc thép và pháo, kể từ khi bắt đầu cuộc xung đột với Nga.
Họ cũng áp đặt các biện pháp trừng phạt khắc nghiệt nhằm làm giảm khả năng của Nga trong việc tài trợ.
Cho chiến dịch quân sự ở Ukraine. Tuy nhiên, cho đến nay, Mỹ vẫn loại trừ việc tổ chức hiệp ước.
Bắc Đại Tây Dương NATO can dự trên bộ hoặc áp đặt khu vực cấm bay tại Ukraine.
Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken hôm qua 27 tháng 4 cũng nhận định trước Thượng viện Mỹ.
Rằng việc có mở rộng xung đột với Nga ra ngoài biên giới hay không là phụ thuộc vào quyết định của Ukraine.
Thưa quý vị, tính từ ngày hôm nay sẽ chỉ còn đúng 2 tuần nữa sẽ diễn ra Đại hội Thể thao Đông Nam Á.
SEA Games 31, một sự kiện đang rất được người dân mong chờ. Ban tổ chức SEA Games cũng vừa cung cấp.
Thông tin liên quan đến vé tham dự lễ khai mạc, chi tiết có trong cụm tin sau.
Ban tổ chức SEA Games 31 sẽ không bán vé lễ khai mạc mà chỉ phát vé mời với số lượng tương đương 50% sức chứa khán đài.
Theo đó, khoảng 20.000 vé mời sẽ được gửi đến các cơ quan chính phủ, quan chức quốc tế, đại sứ quán các quốc gia.
Sân vận động Mỹ Đình chỉ đón khán giả vào khán đài A, tương đương 50% sức chứa toàn bộ các khán đài.
Lễ khai mạc SEA Games 31 diễn ra vào tối ngày 12 tháng 5 và dự kiến kéo dài 120 phút.
Bộ Giao thông Vận tải cho biết chưa đồng ý tăng giá trần vé máy bay.
Trước đó, Cục Hàng không Việt Nam đã đề xuất Bộ Giao thông Vận tải xem xét phương án điều chỉnh tăng mức tối đa giá dịch vụ vận chuyển hành khách trên các đường bay nội địa.
Lý do là chi phí nhiên liệu chiếm tỷ trọng khoảng 30 đến 42% tổng chi phí chuyến bay.
Tuy nhiên, Bộ Giao thông Vận tải cho rằng giá dịch vụ vận chuyển hành khách trên các đường bay nội địa được thực hiện theo cơ chế giá vé linh hoạt.
Hiện các hãng hàng không vẫn có thể chủ động điều chỉnh các mức giá.
Và tỷ lệ bán vé tương ứng với từng mức giá để giảm thiểu tác động về chi phí do biến động giá nhiên liệu.
Bộ Y tế thông báo tạm dừng việc áp dụng khai báo y tế với COVID-19 tại tất cả các cửa khẩu của Việt Nam đối với người nhập cảnh kể từ 0 giờ ngày 27 tháng 4 năm 2022.
Duy trì giám sát hành khách nhập cảnh tại các cửa khẩu theo quy định tại Nghị định số 89/2018 NDCP của Chính phủ.
quy định chi tiết thi hành một số điều
Hành một số điều của luật phòng chống bệnh truyền nhiễm về kiểm dịch y tế biên giới.
Thưa quý vị, giá xăng tăng, đi chợ thì rau củ quả cũng tăng.
Nhưng nếu những mặt hàng này chỉ tăng vài trăm đồng, vài nghìn đồng.
Thì với một chiếc xe máy, quý vị có thể phải trả khoản tăng giá lên tới cả triệu đồng, thậm chí là chục triệu.
Câu chuyện đang nóng dư luận những ngày gần đây.
Vâng, nội dung như chúng tôi vừa đề cập chính là tình trạng xe máy bị đội giá rất nhiều khi được bán tại các đại lý.
So với giá của hãng xe công bố thì giá chênh lệch có thể là từ 10 cho tới 30%.
Và tình trạng này thì đang dẫn tới nhiều hệ lụy khi người tiêu dùng phải bỏ ra một số tiền tranh lớn.
Và cơ quan thuế nhà nước thì cũng sẽ bị thất thu một khoản không hề nhỏ.
Liên tục thông tin các đại lý bán xe đội giá được báo chí phản ánh trong thời gian gần đây.
Một số mẫu xe theo như ghi nhận đều tranh so với giá niêm yết từ vài triệu tới vài chục triệu.
Mức giá tăng sẽ khiến tổng chi phí lăn bánh xe tăng đáng kể.
Ví dụ, một xe máy có giá đề xuất là 29 đến 33 triệu đồng, nhưng giá bán lẻ lên tới 37 đến 42 triệu đồng.
Nếu tính cả giấy tờ ra biển ở Hà Nội lên tới gần 50 triệu đồng.
Đây cũng là nội dung được dư luận cũng như nhiều ý kiến cư dân mạng phản ánh.
Việc đưa ra giá, đồng ý mua là thỏa thuận mua bán giữa hai bên.
Nhưng việc kênh giá lại ghi hóa đơn thấp hơn là việc làm vi phạm pháp luật.
Trốn thuế. Khách hàng yêu cầu đại lý ghi đúng giá tiền phải trả trên hóa đơn nhé.
Rất buồn khi tình trạng kênh giá ngày một nghiêm trọng.
Mọi người khi mua xe nhớ kêu xuất hóa đơn đúng số tiền mình mua nhé.
Đừng vì vài trăm nghìn tiền phí trước bạ mà vô tình tiếp tay cho trốn thuế.
Vâng, tồn tại trong thực tế.
Thế nhưng vì sao khó xử lý?
Những vấn đề gì đang được đặt ra cũng như là cần có những cơ chế chính sách như.
Thế nào để xử lý và ngăn chặn tình trạng xe máy hai giá như thế này?
Nội dung có trong vấn đề chính sách ngày hôm nay.
Chúng tôi đã có cuộc trao đổi với tiến sĩ Nguyễn Minh Phong, chuyên gia kinh tế.
Vâng, lời đầu tiên xin được cảm ơn tiến sĩ Nguyễn Minh Phong đã nhận lời tham gia chương trình của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng thưa ông, xe máy được bán thực tế đang bị đội giá lên tới vài chục phần trăm so với giá công bố.
Và người tiêu dùng thì bị thiệt hại.
Còn nhà nước thì thất thu các khoản thuế phí.
Trong khi đó thì các đại lý lại có thêm một khoản lớn. Vậy thì thực trạng này đang cho thấy những vấn đề gì ạ?
Trước chúng ta phải thấy rằng là cái hiện tượng mà hai giá trong giao dịch thương mại giữa giá mua và giá niêm yết khác nhau là khá phổ biến.
Không phải chỉ ở trong nước mà thậm chí cả trên thế giới.
Đây như là một trong những biểu hiện trong sự đa dạng của cái gọi là chuyển giá mà các công ty kinh doanh hay thực hiện để mà trốn thuế.
Và điều này chắc chắn là nó là một trong những kênh gây thất thu ngân sách.
Cũng như làm thiếu cạnh tranh lành mạnh trên thị trường.
Vâng, trên thực tế thì vẫn còn có rất ít trường hợp bị phát hiện cũng như là xử lý.
Và lý do được các cơ quan chức năng đưa ra là vì không có chứng cứ rõ ràng.
Vậy thì quan điểm của ông như thế nào về vấn đề này?
Nếu về mặt pháp luật thì sự giải thích như vậy là cũng hợp lý.
Ở chỗ là cho đến nay cái quy định của nhà nước về nộp thuế đó, đó là các doanh nghiệp tự kê khai và tự nộp thuế theo cái giá mà mình đăng ký.
Và cơ quan thuế chỉ căn cứ vào đó để kiểm tra.
Do đó là cái sự lệch giá giữa giá đăng ký với giá bán thực tế là có.
Và cũng không có bằng chứng bởi vì họ ghi theo cái giá mà họ đăng ký nhưng thực tế bán cho người tiêu dùng lại với giá khác.
Và theo ông thì nguyên nhân chính nào dẫn đến tình trạng xe bị đội giá vẫn còn tồn tại như vậy ạ?
Điều này cũng cho thấy rõ ràng là không chỉ là kẽ hở về mặt pháp lý mà cho thấy cái trách nhiệm của cơ quan thu thuế cũng chưa tới nơi đến chốn.
Bởi vì chúng ta cũng đã có một quy định nữa.
Tức là sẽ thực hiện hậu kiểm.
Để mà phát hiện và xử lý trường hợp trốn thuế, gian lận thuế.
Thế nhưng mà nếu cơ quan thuế mà không tích cực thì đúng là không có bằng chứng lưu lại ở các doanh nghiệp.
Nhưng mà chắc chắn sẽ tìm ra bằng chứng nếu có các giải pháp.
Vâng, theo ông, vậy để giải quyết tình trạng này thì cần có cơ chế cũng như là chính sách như thế nào ạ?
Cần phải có những bổ sung quy định liên quan tới cái việc mà bắt buộc các cái hoạt động mà mua bán giao dịch với một cái mức độ giá nhất định phải thông qua ngân hàng.
Để từ đó cơ quan thuế.
Có cái bằng chứng lưu ở ngân hàng để tính giá bán thực tế cho các cái hoạt động giao dịch kinh doanh để tính thuế.
Và từ đó sẽ phát hiện ra trường hợp mà trốn thuế hoặc là giảm bớt cái tình trạng kê khai hai giá.
Cái thứ hai nữa là phát triển cái hạ tầng công nghệ thông tin theo cái hướng là kết nối trực tiếp giữa các cái máy tính tính tiền của các cơ quan bán với cơ quan thuế.
Cái này ở các nước phát triển họ làm rất là tốt.
Do đó là tất cả các hoạt động giao dịch đều phải qua máy tính.
Đều phải kết nối trực tiếp với cơ quan thuế.
Và do đó là rất khó có cái chuyện mà ghi hai giá.
Cái thứ ba nữa là cần phải thực hiện cái việc mà gọi là khuyến khích người tiêu dùng lấy hóa đơn và ghi hóa đơn theo đúng cái giá bán, đúng giá mua thực tế của mình.
Vâng, xin được cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của ông.